Cát, phường Tân Lập, tổ công tác của công an phường Tân Lập phát hiện một nhóm 6 thanh niên đang tụ tập có biểu hiện nghi vấn nên đã mời về trụ sở công an phường để làm việc.
Nhóm này đều trú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Quá trình làm việc, các đối tượng khai nhận mang theo hung khí và hẹn với nhóm thanh niên khác tại địa điểm này để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đang đứng chờ để chuẩn bị đánh nhau thì bị cơ quan công an phát hiện.
Qua tuần tra đêm, công an phường Tân Lập còn phát hiện một nhóm thanh niên mang theo nhiều hung khí nguy hiểm như dao, mã tấu, tuyếp sắt đang tụ tập tại khu vực đường Võ Thị Sáu.
Những công dân này đã bị lực lượng chức năng của Trung Quốc kiểm tra và phát hiện nhập cảnh trái phép vào Trung Quốc.
Trong số 30 công dân được trao trả gồm 8 nam và 22 nữ, có tới 28 người là dân tộc Mông ở xã Hố Mít, huyện Than Uyên của tỉnh Lai Châu.
Tại buổi tiếp nhận, lực lượng biên phòng hai bên đã ký kết biên bản, đồng thời cũng thống nhất trong thời gian tới, lực lượng hai bên tiếp tục phối hợp tuyên truyền cho nhân dân hai bên biên giới không xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã phối hợp với kiểm dịch y tế tiến hành các thủ tục lấy lời khai y tế, khám sàng lọc và kiểm tra thân nhiệt.